Chiều nay, hai xe container và ô tô lắp đèn chiếu sáng đã tông liên hoàn trên cầu Phú Mỹ.
thành phố Thủ Đức khiến một người bị thương.
Giao thông hướng về cảng Cát Lái ùn tắc nhiều giờ đồng hồ.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 13 giờ, xe đầu kéo chở thùng hàng chạy trên cầu Phú Mỹ.
Hướng từ quận 7 về vòng xoay Mỹ Thủy, thành phố Thủ Đức. Khi đang đổ dốc cầu.
Xe này bất ngờ va chạm với một xe ô tô container khác.
Sau đó húc vào sau xe bán tải của công ty chiếu sáng công cộng dừng gần chân cầu.
Lúc này nam công nhân đang đứng trên tay cẩu lắp đặt camera ngã xuống đường.
Được người dân hỗ trợ đưa đi cấp cứu.
Vụ tai nạn làm các phương tiện hư hỏng nặng, nằm chắn ngang làn đường.
Giao thông hướng từ quận 7 về thành phố Thủ Đức kẹt cứng, kéo dài nhiều km.